Sau gần 10 năm tỉnh Bắc Ninh triển khai xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn đã có nhiều thay đổi rõ nét, với cơ sở hạ tầng được đầu tư khang trang, chất lượng giáo dục y tế hiện đại mang lại sự hài lòng cho nhân dân.
Đến nay, tỉnh Bắc Ninh đã có 89 trên 97 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, chiếm khoảng 92% tổng số xã, có 4 huyện, thị xã được công nhận chuẩn nông thôn mới.